Cơn bão số 3 đã đi qua địa phận tỉnh Quảng Ninh và đi sâu vào đất liền của nước ta.
Theo thống kê sơ bộ tại các tỉnh trực tiếp nằm trên đường đi của bão như Quảng Ninh, Hải Phòng hay Nam Định.
Thì không có thiệt hại về người và tài sản.
Tuy nhiên, tại các địa phương chịu ảnh hưởng của cơn bão này thì đã có những thiệt hại ban đầu.
Hiện lực lượng phòng chống thiên tai và cứu hộ cứu nạn các địa phương vẫn đang tiếp tục theo dõi tình hình mưa lũ.
Để kịp thời xử lý khi có sự cố xảy ra. Sau đây là tổng hợp của chúng tôi.
Đến thời điểm này, khi bão số 3 đi qua địa phận thành phố Móng Cái, không có thiệt hại gì về người và tài sản của người dân.
Trên địa bàn các xã, phường thuộc thành phố Móng Cái có đổ khoảng 30 cây xanh đô thị các loại và một cột đèn cao áp tại km số 9.
Bão số 3 với gió giật mạnh kèm theo mưa lớn đã làm một số tuyến đường trên địa bàn thành phố Móng Cái ngập úng cục bộ.
Theo Cảng vụ Đường thủy Nội địa tỉnh Quảng Ninh, 8 giờ sáng nay toàn bộ các tuyến tàu tham quan Vịnh Hạ Long đã được cấp phép hoạt động trở lại.
Các tàu ra đảo Cô Tô cũng đã được cấp phép hoạt động bình thường.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn các cấp tổ chức trực ban nghiêm túc.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của thời tiết để chủ động ứng phó với mọi tình huống thiên tai có thể xảy ra.
Các địa phương khẩn trương thống kê, báo cáo các thiệt hại đã xảy ra và chủ động khắc phục theo phương châm 4 tại chỗ.
Các lực lượng chức năng trực ban theo dõi tình hình mưa lũ, sẵn sàng vật tư phương tiện xử lý sự cố và báo cáo kịp thời khi sự cố xảy ra.
Cắm biển cảnh báo hướng dẫn phương tiện người qua lại các khu vực ngầm tràn, đường bị ngập, tuyến đường có nguy cơ sạt lở cao để bảo đảm an toàn cho người và phương tiện lưu thông an toàn.
Từ đêm mùng 3 tháng 8 đến ngày mùng 4 tháng 8, ở tỉnh Phú Thọ có mưa vừa, mưa to đến rất to và rông.
Lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm một đợt, có nơi trên 250 mm. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Tại sông Thao có khả năng xuất hiện đợt lũ với biên độ lũ lên từ 2 đến 5 mét. Đỉnh lũ trên sông Thao tại Ấm Thượng, Hạ Hòa khả năng ở mức báo động 2, thị xã Phú Thọ ở mức báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất ở các khu vực đồi núi cao, địa hình dốc, đặc biệt là các huyện Tân Sơn, Thanh Sơn, Yên Lập, Cẩm Khê, Thanh Thủy, Đoan Hùng.
Mưa có thể gây ngập úng cục bộ ở vùng trũng thấp các huyện Tam Nông, Hạ Hòa, Thanh Ba và khu vực nội đô của thành phố Việt Trì.
Phú Thọ cũng sẵn sàng phương án phòng chống lũ, bảo đảm an toàn các công trình phòng lũ theo cấp báo động.
Tỉnh cũng chỉ đạo các đơn vị đang thi công các công trình đê điều thủy lợi.
Và các công trình thuộc phạm vi các tuyến sông suối thuộc địa bàn quản lý.
Phải có phương án bảo đảm an toàn cho công trình.
Chủ động di rời máy móc thiết bị đến nơi an toàn, thanh thải vật liệu để bảo đảm tiêu thoát lũ.
Trong sáng và chiều nay do ảnh hưởng của hoàn lưu bão, Hà Nội có mưa kéo dài.
Nhiều cây xanh trên các tuyến phố bị gãy đổ, ảnh hưởng giao thông.
Một số tuyến phố bị ngập cục bộ với độ sâu được ghi nhận từ 30 đến 40 cm.
Công ty thoát nước Hà Nội đã huy động 100% lực lượng ứng trực với hơn 2.300 cán bộ công nhân viên.
Hàng trăm thiết bị cơ giới bảo đảm sẵn sàng hoạt động, giải quyết thoát nước tại các vị trí dễ úng ngập.
Theo dự báo, ngày và đêm nay mùng 3 tháng 8, Hà Nội tiếp tục có mưa to đến rất to.
Tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm một đợt.
Toàn khu vực Bắc Bộ và các tỉnh Bắc Trung Bộ từ hôm nay đến ngày bốn tháng 8.
Có mưa to đến rất to.
Mưa phổ biến từ 100 đến 300 mm một đợt.
Riêng khu vực Đông Bắc, Đồng bằng Bắc Bộ và Thanh Hóa từ 200 đến 400 mm một đợt.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của cơn bão số 3 gây mưa lớn trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sáng nay mùng 3 tháng 8, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đã đi kiểm tra công tác quản lý, vận hành ba trạm bơm tiêu Yên Nghĩa, Vân Đình và Yên Sở.
Đây là ba trạm bơm tiêu lớn có vai trò quan trọng đối với việc điều tiết nước và tiêu úng cho thành phố Hà Nội.
Trực tiếp kiểm tra công tác quản lý, vận hành tại các trạm bơm.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải đánh giá cao sự nỗ lực, cố gắng của đội ngũ cán bộ, công nhân viên các công ty thủy lợi.
Công ty thoát nước của thành phố trong công tác phòng chống lụt bão.
Đồng chí Hoàng Trung Hải đề nghị cán bộ, công nhân viên duy trì ứng trực 24 trên 24 giờ.
Bám sát tình hình thời tiết, trước mắt chủ động tiêu nước đệm để hạ mực nước lưu vực sông Nhuệ.
Bảo đảm khả năng tiêu thoát nước nhanh nhất khi có mưa lớn ở cả khu vực nội thành và ngoại thành.
Giảm thiểu thấp nhất các điểm úng ngập cũng như thiệt hại về sản xuất nông nghiệp của nhân dân.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 3, đêm ngày 2 và sáng ngày 3 tháng 8, tại huyện Mộc Châu đã gây mưa to trên diện rộng.
Lượng mưa lớn liên tục làm ngập úng cục bộ tại một số tuyến đường và khu sản xuất của nhân dân.
Tại những điểm ngập sâu, chính quyền địa phương đã căng rào chắn và cắm biển cấm các phương tiện qua lại.
Đồng thời cử lực lượng túc trực đề phòng nguy hiểm cho người và phương tiện.
Huyện Mộc Châu đang chỉ đạo các xã thị trấn bám sát địa bàn, theo dõi tình hình mưa lũ để chỉ đạo phòng chống.
Nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 3, đêm ngày 2 tháng 8 đến rạng sáng ngày 3 tháng.
Trên địa bàn thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên xảy ra mưa lớn kéo dài trong nhiều giờ đồng hồ, gây ngập úng cục bộ.
Ghi nhận tại các tuyến đường chính như Võ Nguyên Giáp, Trường Chinh, Nguyễn Chí Thanh đều bị ngập sâu trong nước.
Mực nước đo được cao đến hơn 40 cm, tràn cả vào nhà dân.
Nhiều phương tiện mô tô, ô tô bị nước ngập gây chết máy.
Nhiều gia đình cũng phải thức trắng đêm để di chuyển đồ đạc tránh ngập và thoát nước ra khỏi nhà.
Ngoài ra, tại các khu vực khác trên địa bàn tỉnh Điện Biên như huyện Điện Biên, Điện Biên Đông, Mường Trà, Mường Nhé, Nậm Pồ.
Cũng đang tiếp tục có mưa rất to và rông khiến nguy cơ cao xảy ra lũ, lũ quét, sạt lở đất, ngập úng cục bộ.
Còn tại thành phố Hải Dương, đêm ngày 2 tháng 8 đến trưa ngày 3 tháng 8, ảnh hưởng cơn bão số 3 gây mưa lớn.
Đã khiến nhiều tuyến phố tại thành phố Hải Dương bị ngập nặng.
Nhiều tuyến đường vào khu dân cư tại thành phố Hải Dương ngập từ 40 đến 60 cm.
Khiến nhiều phương tiện đi lại gặp rất nhiều khó khăn.
Việc tiêu nước rất chậm, nước tràn sâu vào nhà dân.
Nhiều cây to bị đổ bật gốc do gió mạnh.
Các hồ điều hòa như hồ Bạch Đằng, hồ Máy Sứ, nước dâng khá cao.
Nếu mưa lớn kéo dài, nguy cơ gây ngập úng diện rộng ở thành phố là rất lớn.